Cục Thú y Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn cảnh báo nguy cơ dịch tả lợn châu Phi xâm nhiễm vào Việt Nam là rất cao.
Bởi dịch bệnh này đã xuất hiện ở 11 tỉnh thành của Trung Quốc, trong đó có tỉnh Vân Nam giáp với Việt Nam.
Hiện Cục Thú y đã và đang triển khai nhiều biện pháp nhằm ngăn chặn dịch tả lợn châu Phi xâm nhiễm vào Việt Nam.
Cục cũng đã thành lập các đội phản ứng nhanh để thường xuyên đến các địa phương hướng dẫn, tổ chức triển khai các hoạt động phòng bệnh.
Dịch tả lợn châu Phi có thể xâm nhiễm vào Việt Nam thông qua các hoạt động vận chuyển, buôn bán, tiêu thụ lợn, sản phẩm của lợn nhập lậu.
Các tỉnh biên giới phía Bắc và các địa phương có trang trại nuôi lợn với số lượng lớn.
Địa phương có nhiều khách du lịch đến từ các nước, các vùng có dịch bệnh, có nguy cơ cao hơn cả.